Sau hơn 10 ngày xét xử và nghị án vào ngày hôm nay ngày 22 tháng 3.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên bị cáo Võ Thanh Long sinh năm 1983.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Quản trị, nguyên Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Bất động sản Cao Thắng.
Tù trung thân và 9 bị cáo khác từ 7 năm cho đến 18 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, các bị cáo còn phải có trách nhiệm liên đới, hoàn trả số tiền đã chiếm đoạt của bị hại.
Tổng cộng gần 160 tỷ đồng, trong đó Võ Thanh Long phải hoàn trả hơn 131 tỷ đồng.
Theo nội dung cáo trạng, tháng 10 năm 2016, Võ Thanh Long đăng ký thành lập công ty cổ phần bất động sản Cao Thắng.
Địa chỉ tại ấp Phú Nghĩa, xã Phú Hữu, huyện Châu Thành, tỉnh Hậu Giang.
Đầu năm 2017, Võ Thanh Long ký hợp đồng nhận chuyển nhượng dự án khu du lịch sinh thái Phú Hữu.
Nay là khu du lịch sinh thái nghỉ dưỡng Phú Hữu Hậu Giang với số tiền 26 tỷ đồng.
Sau đó Long không thực hiện các thủ tục pháp lý theo quy định để triển khai thực hiện dự án.
Không thực hiện chuyển quyền sử dụng đất sang cho công ty Cao Thắng.
Các công trình hạng mục trong dự án khu du lịch chưa được cấp giấy phép.
Khu du lịch chưa được cơ quan chức năng cấp giấy phép hoạt động.
Nhưng Võ Thanh Long cùng các đồng phạm đã để huy động vốn theo phương thức đa cấp.
Thông qua các hình thức như hợp đồng hợp tác đầu tư.
Thanh lý hợp đồng mua phiếu bảo trì của công ty Ước Mơ Việt để mua cổ phần công ty bất động sản Cao Thắng, bán cổ phần công ty Cao Thắng, bán vé ITO, hợp đồng.
Đại lý bán vé du lịch để chiếm đoạt của 817 bị hại ở 39 tỉnh thành phố trên cả nước.
Với số tiền gần 160 tỷ đồng.